hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khởi tố tạm giam nhóm đối tượng đánh trọng thương công an.
Công bố kết quả điều tra vụ nam sinh chạy GrabBike bị sát hại.
Sau đây là các thông tin chi tiết.
Người dân ăn mừng trước chiến thắng của đội tuyển bóng đá Việt Nam tại vòng loại World Cup.
Phố Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã có rất nhiều cổ động viên có mặt tại khu vực này.
Để ăn mừng chiến thắng của đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Tất cả đều cảm thấy rất hài lòng trước màn trình diễn của các cầu thủ quốc gia trong ngày hôm nay.
Đội tuyển như thế là quay đá, quay là thực hiện, coi là cái chiến thuật như thế là quá quay là hợp lý.
Đầu tiên thì hơi lép vế một tí nhưng mà sau là quay là tất cả các chiến thuật và đến lối đá.
Và coi toàn coi bộ là coi đội là coi là hơn hẳn coi so với lại Malaysia.
Tôi cảm thấy rất hạnh phúc và vui mừng khi đội tuyển Việt Nam hôm nay giành chiến thắng trước đội tuyển Malaysia.
Đây là chiến thắng mà tôi đánh giá là rất quan trọng. Tôi rất thích tình huống ghi bàn của cầu thủ Quang Hải.
Để đảm bảo người dân đi lại thuận lợi an toàn, tại mỗi nút giao thông dẫn vào trung tâm thành phố đều có lực lượng chức năng.
Đặc biệt trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức phân luồng hướng dẫn phương tiện từ xa.
Lập thêm các chốt giao thông để giảm bớt lưu lượng phương tiện vào khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Lực lượng cảnh sát cơ động cũng được điều động 100% quân số, ứng trực tại các địa bàn trọng điểm và tuần tra trên các tuyến phố.
Sau khi trận đấu bóng đá có diễn ra thì cảnh sát cơ động chúng tôi sẽ tiến hành triển khai ngay lực lượng chống đua.
Trên coi như là tất cả các cái tuyến phố thuộc ở trên địa bàn Hà Nội.
Đặc biệt là bố trí lực lượng hóa trang để theo dõi, phát hiện những cái nhóm đối tượng có coi như là ý đồ tổ chức để đua xe trái phép.
Chúng tôi sẽ bố trí lực lượng coi như là ngay từ khi bắt đầu tan bóng đá để xử lý nghiêm đối với cả những cái đối tượng mà có hành động để đua xe gây rối trật tự công cộng.
Ngoài ra, để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố, các tổ công tác 141 cũng ứng trực đến sáng.
Tổ chức chốt chặn tại các khu vực trọng điểm để xử lý vi phạm giao thông, ngăn chặn kịp thời các hành vi quá khích gây rối trật tự công cộng.
Bắt nghi phạm cầm súng cướp tiệm vàng ở Quảng Ninh.
Nghi phạm Đinh Thanh Tùng sinh năm 1989, thường trú tại phường Cẩm Tây, thành phố Cẩm Phả, hiện trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Sau khi đối tượng gây án, các lực lượng chức năng của công an thị xã Đông Triều và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức truy bắt.
Đồng thời thông qua các mối quan hệ kêu gọi thân nhân của Tùng vận động đối tượng ra đầu thú.
Đến 16 h 45 phút chiều nay, tại xã Trung Hà, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, đối tượng đã ra đầu thú và giao nộp một khẩu súng ngắn.
Cùng 5 viên đạn. Đến 20 h 30 phút tối nay, đối tượng đã được di lý về công an thị xã Đông Triều an toàn.
Bước đầu, Đinh Thanh Tùng đã thừa nhận hành vi cướp tài sản tại cửa hàng kinh doanh vàng Lương Oanh vào chiều ngày 8 tháng 10.
Hiện các lực lượng chức năng của Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an thị xã Đông Triều đang điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an triệt phá đường dây cá độ bóng đá gần.

Qua công tác trinh sát quản lý địa bàn, đối tượng, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện nhóm đối tượng do Nguyễn Hoàng Long, sinh năm 1900.
Trú tại phường Tân Phong, quận 7, tp Hồ Chí Minh cầm đầu, tổ chức cá độ bóng đá, số đề, đá gà qua mạng internet www.bóng88.com.
Có máy chủ đặt ở nước ngoài, giao diện website thể hiện nhiều ngôn ngữ khác nhau, trong đó có tiếng Việt.
Căn cứ kết quả đấu tranh chuyên án, ngày 8 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và công an các đơn vị địa phương.
Tổ chức phá án, bắt quả tang, thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, quyết định tạm giữ, khám xét 10 đối tượng ở tp hcm.
Vật chứng thu giữ là số tiền hơn 5 tỷ đồng, 5 máy vi tính, 3 máy tính bảng, 12 điện thoại di động, 3 thẻ ATM và nhiều đồ vật, tài liệu liên quan khác.
Bắt nguyên giám đốc, phó giám đốc phòng giao dịch Agribank Ninh Diệm, tỉnh Khánh Hòa.
Trong thời gian từ năm 2018 đến năm 2019, Trần Thị Hằng là giám đốc phòng giao dịch và Lê Thị Thu Uyên, phó giám đốc phòng giao dịch.
Đã thiếu trách nhiệm, không kiểm tra, kiểm soát theo quy định của ngân hàng để cho Lưu Thị Thanh Linh là giao dịch viên kế toán phòng giao dịch.
Giả mạo chữ ký, chữ viết của các khách hàng trên các giấy rút tiền, các chứng từ giao dịch mà vẫn ký xác nhận, tạo điều kiện cho Lưu Thị Thanh Linh.
Chiếm đoạt của phòng giao dịch Ninh Diêm với tổng số tiền khoảng 55 tỷ đồng.
Trước đó vào tháng 4 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố bắt tạm giam Lưu Thị Thanh Linh về hành vi tham ô tài sản.
Tuyên án 8 án tử hình trong vụ án mua bán 379 bánh heroin và 55 kg ma túy.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Phan Hữu Hiệu là đối tượng nghiện cờ bạc.
Thường qua casino Bản Cơn tại Viên Trăn, nước bạn Lào để đánh bạc.
Trong một lần thua bạc phải vay tiền, đối tượng Sivatoni quốc tịch Lào.
Siva đã đặt vấn đề thuê Hiệu vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam và Hiệu đã đồng ý.
Từ tháng 7 năm 2018, Bộ Công an đã bắt giữ đường dây này, thu giữ tổng cộng 379 bánh heroin và 55 kg ma túy đá.
Hội đồng xét xử đã tuyên án 8 án tử hình trong đường dây này, một án trung thân.
Đối với các đối tượng Siva Tony và một số đối tượng có liên quan.
Do các bị can khai không biết họ tên, địa chỉ, không nhớ được số điện thoại cụ thể của các đối tượng này dùng để giao dịch ma túy.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục xác minh làm rõ, khi nào có đủ căn cứ sẽ xử lý sau.
Sơn La tuyên án tử hình 3 đối tượng buôn bán ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 5 tháng 7 năm 2018, tổ công tác công an huyện Mộc Châu phát hiện bắt quả tang Hà Văn Thành.
Trú tại xã Mường Sang đang có hành.
Vi cất giấu trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ tại nhà của Hà Văn Thành gồm 15 bánh heroin và 3 kg ma túy dạng đá.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng đã lần lượt bắt giữ thêm các đối tượng là Bùi Minh Quang, Hoàng Văn Hùng, Lò Thị Lập.
Hà Thị Thanh, Nguyễn Văn Hiếu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trong vụ án này, bị cáo Hà Thị Thanh là mẹ của các bị cáo Bùi Minh Quang và Hoàng Văn Hùng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hà Văn Thành, Lò Thị Lập và Hà Thị Thanh mức án tử hình.
Hoàng Văn Hùng và Nguyễn Văn Hiếu, hai bị cáo bị tuyên án mức án tù trung thân.
Bị cáo Bùi Minh Quang bị tuyên phạt 18 năm tù giam. Khởi tố tạm giam nhóm đối tượng.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 9 năm 2019, khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về vụ việc trước quán karaoke Storm tại.
Tại tổ dân phố 3A thị trấn Đắc Hà, huyện Đắc Hà đã xảy ra vụ xô xát đánh nhau.
Hai đồng chí là Phạm Xuân Biển và Trịnh Hoàng Tiến đã đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Khi lực lượng chức năng xuất hiện thì một nhóm thanh niên đã chặn đầu xe, bao vây và cản trở lực lượng công an thi hành nhiệm vụ.
Các đối tượng đã dùng hung khí nguy hiểm hành hung khiến hai đồng chí công an bị thương.
Điều đáng nói là trong khi các đồng chí đến trung tâm y tế huyện Đắc Hà để cấp cứu, các đối tượng trên lại tiếp tục dùng hung khí đánh gây thương tích.
Hiện công an huyện Đắc Hà đã bàn giao 8 đối tượng trong vụ việc cùng chú tại huyện Đắc Hà cùng toàn bộ tang vật của vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Đà Nẵng bắt khẩn cấp kẻ cướp dùng dao đâm hai phụ nữ trọng thương.
Khoảng 9 giờ sáng nay, Lực ghé đến một quán cắt tóc nam có địa chỉ trên đường Nguyễn Lương Bằng, quận Liên Chiểu tìm cơ hội cướp tài sản.
Sau khi đã tiếp cận được chủ quán, đối tượng dùng dao uy hiếp nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, nữ chủ quán đã phản ứng lại nên Lực dùng dao tấn công khiến người này bị thương.
Cùng lúc này có tiếng hô hoán, chủ nhà là cụ bà 71 tuổi đã đến chi hô và chống cự nhằm giải vây cho nữ chủ quán cắt tóc thì bị Lực cầm dao đâm vào người khiến cụ bà bị thương nặng.
Gây án xong, Lực nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tiếp nhận vụ việc, công an quận Liên Chiểu đã nhanh chóng triển khai lực lượng tổ chức điều tra vây bắt.
Đến khoảng 11 giờ trưa nay, hung thủ đã bị bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.
Quảng Ninh, nam thanh niên truy sát bạn gái khiến hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, do bị bố mẹ bạn gái ngăn cấm chuyện tình cảm nên vào khoảng 9 giờ tối qua, sau khi uống rượu.
Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1999, trú tại phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Đã mang theo hung khí tới nhà ông Nguyễn Xuân Thoa và bà Hà Thị Thanh Thúy.
Tại tổ 9 khu 2 phường Hà Tu, thành phố Hạ Long, chém hai ông bà này trọng thương phải đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi gây án, Tuấn bị người dân và lực lượng chức năng khống chế bắt giữ ngay tại hiện trường.
Công bố kết quả điều tra vụ nam sinh chạy GrabBike bị sát hại.
Theo báo cáo chính thức kết quả điều tra, ngày 28 tháng 9, Công an quận Bắc Từ Liêm nhận được tin báo.
Của anh Đàm Duy Long, chú tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Nghi ngờ bạn cùng phòng trọ là Nguyễn Cao Sang chú tại tỉnh Thanh Hóa, hiện đang học năm thứ nhất.
Trường Cao đẳng Nghề Công nghiệp Hà Nội bị sát hại cướp tài sản.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã tiến hành xác minh, rà soát.
Đến 18 giờ cùng ngày thì phát hiện thi thể anh Sang với nhiều vết thương.
Ở khu vực hoang vắng gần công trường thi công đường nối Hoàng Quốc Việt kéo dài.
thuộc tổ dân phố Tân Phong, phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đến 17 h 45 phút ngày 30 tháng 9, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt giữ hai đối tượng gây án là Đinh Văn Giáp và Đinh.
Trường cùng chú tại tỉnh Yên Bái khi các đối tượng đang lẩn trốn tại bản Cại, xã Hạnh Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác đã thu giữ vật chứng là xe máy của nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Đinh Văn Giáp và Đinh Văn Trường về hành vi giết người và cướp tài sản.
Quy định tại điều 123 và điều 168 Bộ luật hình sự năm 2015.
Đồng thời ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng này. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý.
Theo dõi bản tin tổng hợp tuần 2 tháng 10 của chúng tôi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo trên kênh YouTube ANTV.